Thưa quý vị, cả nước ta đang đón những ngày đầu tiên của năm mới.
Với trạng thái thời tiết rất khác nhau ở nhiều nơi.
Ở khu vực phía Nam từ Đà Nẵng trở vào đó là nắng giáo, một số nơi nóng nhẹ.
Còn từ Thừa Thiên Huế trở ra miền Bắc là trời rét ngọt.
Nhiều người nói rằng thời tiết năm nay ở phía Bắc mới đúng là kiểu thời tiết của Tết.
Bởi vì trong ký ức của rất nhiều người thì Tết là phải rét.
Khi đó thì không khí sum họp gia đình mới càng trở nên ấm cúng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 12 đến 16 độ C.
Khả năng là phải đến mùng 4 và mùng 5 mới thoát khỏi tiết trời rét buốt.
Nếu du xuân về muộn thì quý vị lưu ý mặc ấm để giữ cho sức khỏe trong những ngày đầu năm mới.

you.